các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Microsoft đưa ra cùng kế hoạch sử dụng ADN để lưu trữ dữ liệu. Microsoft cho biết, với tuổi thọ lên đến 500 năm, ADN có thể trở thành phương tiện giữ thông tin trong thời gian dài nhất.
Đặc biệt, cấu trúc dày đặc cho phép ADN lưu giữ tới 1 triệu terabyte dữ liệu chỉ trong 1 mm khối.
Tuy vậy, với nền tảng công nghệ hiện nay, quá trình chuyển đổi các thông tin kỹ thuật số thành mã ADN vẫn còn rất đắt đỏ và mất nhiều thời gian.
Microsoft đặt mục tiêu có được một hệ thống lưu trữ ADN trong vòng 3 năm tới.
Tập đoàn công nghệ của Mỹ Apple mới đây đã thông báo sẽ sớm cho ra mắt tính năng mới của iPhone trên hệ điều hành iOS 11.
Có tên Do Not Disturb While Driving nhằm giúp người dùng tập trung hơn khi lái xe.
Theo đó, tính năng này giúp người dùng tránh những phiền toái và nguy hiểm trong quá trình lái xe gây ra bởi việc nhắn tin.
Bất cứ khi nào điện thoại của người dùng kết nối với xe ô tô thông qua Bluetooth hoặc dây kết nối, hoặc khi xe đang di chuyển.
Chiếc iPhone sẽ tự động chuyển sang chế độ từ chối, không nhận bất cứ tin hay.
Đồng thời màn hình điện thoại sẽ tự động khóa nhằm ngăn chặn lái xe sử dụng hầu hết các ứng dụng trên điện thoại.
Theo số liệu thống kê của Cơ quan Quản trị An toàn Lưu thông Đường bộ Quốc gia cho biết.
Tám người chết mỗi ngày liên quan đến mất tập trung khi đang lái xe.
Trong bối cảnh mà các thiết bị điện tử, máy tính bảng, điện thoại thông minh được sử dụng phổ biến như hiện nay.
Thì sách điện tử đang có những thuận lợi vô cùng lớn để có thể phát triển.
Bắt kịp với xu hướng.
Phát triển chung này thì rất nhiều nhà xuất bản và các đơn vị kinh doanh trong lĩnh vực công nghệ hiện nay.
Đã cho ra đời một loại hình sách phổ biến, đó là ebook hay audiobook, giúp cho người đọc có nhiều sự lựa chọn.
Tuy nhiên thì hiện tại vấn đề bảo vệ bản quyền cho sách điện tử cũng đang là một câu hỏi khó cho các cơ quan quản lý.
Vậy làm thế nào để có thể phát triển sách điện tử tại Việt Nam cũng như bảo vệ bản quyền cho loại hình sách này?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu vấn đề này.
Sách điện tử.
Là khái niệm để chỉ một phương tiện số tương ứng của các loại sách in thông thường.
Loại sách này ngày nay rất phổ biến do việc dễ dàng phân phối, chia sẻ với bạn đọc trên Internet.
Với dung lượng nhỏ gọn nhưng chứa đựng một lượng tri thức lớn.
Sách điện tử là một sự lựa chọn tuyệt vời cho nhu cầu lưu trữ và đọc sách mọi lúc, mọi nơi.
Ngày nay, với sự bùng nổ của Internet và sự ra đời của các dòng sản phẩm điện tử thông minh.
Sách điện tử ngày càng phát triển với sự đa dạng về hình thức thể hiện và được độc giả rất quan tâm đón nhận.
Tại Việt Nam, sách điện tử đã và đang phát triển theo đúng xu thế của thị trường sách điện tử trên thế giới.
Số đầu sách điện tử năm sau luôn cao hơn năm trước.
Thời gian truy cập và mua sách điện tử nhanh hơn, số lượng độc giả ngày càng nhiều.
Đã có nhiều đơn vị, nhà xuất bản tham gia phát hành sách điện tử như Nhà xuất bản Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh trên trang web sachweb.vn.
Nhà xuất bản Trẻ, Ybook hay Vinabook, Miki.
Ngoài ra, Việt Nam có tốc độ phát triển Internet hàng đầu khu vực và trên thế giới.
Theo thống kê của trang Web Social, hiện đã có hơn 40 triệu người Việt Nam sử dụng Internet thường xuyên, cùng trên 25 triệu tài khoản Facebook.
Việt Nam cũng là thị trường điện thoại di động có mức tăng trưởng cao với mức 13% một năm.
Đây là những điều kiện thuận lợi để những đơn vị phát hành, doanh nghiệp công nghệ có thể phát triển xuất bản điện tử ở nước ta.
Và mở ra nhiều triển vọng cho ngành xuất bản Việt Nam trong thời gian tới.
Không phải người bạn đọc nào cũng có nhiều cơ hội để có thể mua những cuốn sách.
Hãy để lưu trữ cuốn sách.
Bởi vì những bạn đọc ở vùng đảo xa, ở miền núi hay những vùng nông thôn.
Hay là trong những chuyến đi công tác xa ở trên thế giới chẳng hạn.
Và tất cả những điều điện khác.
Thì tôi nghĩ rằng sách điện tử nó có thể nói một điều là nó không thể thay thế được sách viết.
Nhưng nó mở rộng ra cho người đọc những cơ hội để có thể tiếp nhận được những thông tin.
Những cuốn sách và những.
Điều cần thiết đối với họ.
Hồi cấp 3 thì mình thường xuyên đọc những quyển sách bình thường, nhưng mà khi từ hồi lên đại học thì mình tiếp xúc với báo điện tử đến sách điện tử.

Với sinh viên, cái việc mà đọc sách điện tử nó sẽ tiết kiệm thời gian của mình.
Thời gian mình không phải ra những cái hiệu sách để mua sách và chọn sách.
Và thứ hai là khi mà đọc sách điện tử ấy, thì nó sẽ nhanh hơn, tiết kiệm chi phí cho sinh viên mình nữa.
Nhận thức được tiềm năng và nhu cầu của người đọc, rất nhiều nhà xuất bản, doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực nội dung số.
Đã xây dựng những chiến lược phát triển lâu dài cho loại hình này.
Đây là một công ty kinh doanh trong lĩnh vực nội dung số.
Công ty này đã cho ra mắt ứng dụng có tên gọi Waka, cho phép người đọc có thể đọc trên 10.000 tựa sách và tạp chí có bản quyền.
Được cập nhật liên tục bởi các nhà sách, nhà xuất bản, các tác giả trong và ngoài nước.
Với nhiều thể loại sách đa dạng như kinh doanh, khoa học công nghệ, văn học, kỹ năng sống, nuôi dạy con.
Thiếu nhi và tủ sách dành cho người người lớn tuổi. Thực ra là nó còn mang một cái ý nghĩa như kiểu là một cái trách nhiệm xã hội thì đúng hơn. Vì như giai đoạn rồi là các cái em thiếu nhi thì một là cũng không không có được đào tạo cái kỹ năng, không có được các kỹ năng, thì hiện nay cái kho thiếu nhi của Waka chủ yếu tập trung xây dựng là các cái kho kỹ năng sống cho trẻ em, hoặc kỹ năng tự bảo vệ bản thân, hoặc là có cả những cái chuyện cổ tích.
Chuyện đọc trước giờ đi ngủ, tức là để xây dựng cái đời sống tinh thần.
Còn nữa thì đối với cái kho sống khỏe cho người già thì là những cái bài nó rất đơn giản.
Về thiền hoặc là tu dưỡng tâm trí hoặc là các cái bài thuốc sống khỏe.
Có nhiều tiềm năng và lợi thế để phát triển, tuy nhiên với sự đa dạng về công nghệ và các hình thức thể hiện. Trước đó, người phụ nữ 47 tuổi làm nghề bán
Có thể là mô phỏng thực tế ảo, audiobook, việc quản lý và bảo vệ bản quyền cho sách điện tử tại Việt Nam cũng còn rất nhiều khó khăn.
Vấn đề audiobook thì nó lại phức tạp hơn ebook một chút.
Tức là audiobook nếu mà như trường hợp hai người thu âm khác nhau hoặc là cái sắc thái trong cái khi mình ghi âm khác nhau.
Là người ta đã coi như đây là hai cái bản khác nhau, hai cái gọi là hai.

Chỉ cần một cú nhấp chuột trên một trang sách điện tử lậu như thế này.
Là có thể tải ngay về một bản sách điện tử mới nhất.
Với hàng nghìn lượt tải về, những người sử dụng các trang sách điện tử lậu đã có thể ngang nhiên đút túi hàng chục triệu đồng.
Mà không cần xin phép tác giả hoặc các tổ chức phát hành.
Việc vi phạm một cách trắng trợn của nhiều trang sách điện tử và diễn đàn mạng khác.
Đang khiến nhiều tác giả và nhà xuất bản phải ngao ngán.
Việc kiểm soát và xử phạt các trang sách điện tử lậu không bản quyền.
Đang là một câu hỏi khó được đặt ra cho đơn vị xuất bản.
Kinh doanh sách điện tử có bản quyền cũng như cơ quan quản lý.
Hệ thống ràng buộc pháp luật của chúng ta.
Cái sức răn đe đối với những người phát hành sách mà nhất là những sách lậu nói chung và sách điện tử mà không có bản quyền nói riêng.
Thì cái mức phạt bây giờ nêu như Nghị định 159 của Chính phủ về cái mức phạt xử phạt hành chính trong lĩnh vực báo chí xuất bản.
Đối với sách điện tử mà các đơn vị phát hành mà chưa có sự chấp thuận của tác giả và chủ sở hữu tác phẩm.
Mức phạt đó chỉ tới 5 triệu đến 10 triệu thì nó chưa thực sự là được sức răn đe.
Chưa kể nữa là còn các cơ sở khác, các cơ sở phát hành, người ta tự có thể là lập các trang web.
Người ta cũng đăng ký tên miền, người ta đưa các sách điện tử không bản quyền.
Và người ta chỉ mong muốn là các độc giả đến đó download miễn phí.
Sau đó là sao? Được cái lượng độc giả nhiều thì lúc đó là hình thức bán quảng cáo.
Để bảo vệ bản quyền sách cần phải có những chế tài xử lý nghiêm.
Mạnh tay với các đơn vị.
Công ty kinh doanh sách lậu nói chung và sách điện tử không có bản quyền nói riêng.
Bên cạnh đó, cũng cần sự liên kết chặt chẽ của tác giả, nhà xuất bản, công ty kinh doanh.
Trong lĩnh vực sách điện tử với các đơn vị quản lý bản quyền, sở hữu trí tuệ.
Và trên hết là ý thức của độc giả để hướng tới một thị trường đọc sách lành mạnh.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông.
Ban hành thông tư 07 năm 20, thông tư liên tịch 07 năm 2012 về xử lý các vi phạm.
Trên môi trường số, tức là các chủ sở hữu quyền có thể yêu cầu thanh tra.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch hoặc là thanh tra Bộ Thông tin Truyền thông.
Yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ trung gian, người ta gọi tắt là ISP.
Có thể gỡ bỏ các sản phẩm vi phạm và trong các trường hợp mà tái phạm.
Hoặc là các trường hợp vi phạm nghiêm trọng thì là có thể là ngắt đường truyền thuê bao.
Hoặc là gỡ bỏ các cái trang web vi phạm.
Bản thân chúng ta cũng phải nâng cao ý thức và tôn trọng về bản quyền.
Cái thứ hai, tiếp đến là bản thân những người làm sách.
Chúng ta phải hiểu được hiện nay bạn đọc người ta đang cần gì.
Nhu cầu nào, người ta cần loại sách gì.
Lứa tuổi nào thì bây giờ đang cần sách điện tử.
Thì theo như chúng tôi và bản thân thực tế nhà xuất bản tôi.
Khi phân khúc cái thị trường sách điện tử này cũng thấy rằng.
Lứa tuổi từ 18 35 người ta rất yêu quý sách điện tử.
Cái thứ hai là lứa tuổi này thì tự người ta làm chủ về công nghệ thông tin.
Khi chúng tôi nắm bắt được rồi thì bản thân các nhà xuất bản.
Đây là lời khuyên của các nhà xuất bản.
Đó là chúng tôi phải đầu tư các đề tài cho hấp dẫn.
Để thu hút được học sinh sinh viên.
Hai, những người mới ra trường lập nghiệp, người ta đọc sách gì?
Thể loại nào để người ta có thể là cuốn hút.
Và cái thủ tục thanh toán khi người ta tiếp cận với sách điện tử mình.
Cũng cảm thấy là nó tạo nên là một cái đi vào một cái không gian.
Mà người ta mong hưởng, đang mong ước.
Hiện nay, các đơn vị tham gia thị trường sách điện tử.
Có bản quyền đang từng bước siết chặt quản lý.
Nâng cao chất lượng thúc đẩy liên kết đối tác sản xuất.
Phát hành chuyên nghiệp cũng như có nhiều biện pháp cụ thể.
Để phối hợp với các cơ quan quản lý bản quyền.
Sở hữu trí tuệ, sớm có biện pháp bảo vệ.
Và siết chặt từ các cơ quan chức năng.
Để thị trường sách điện tử Việt Nam sẽ sớm phát triển.
Một cách tích cực theo xu hướng toàn cầu.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.